Hội thi tin học trẻ thành phố Hà Nội lần thứ 25 năm 2020 vừa được tổ chức.
Với gần 600 thí sinh đến từ 28 quận huyện thị xã trên địa bàn thành phố Hà Nội tham gia.
Với mục tiêu khuyến khích phong trào tìm hiểu, học tập và ứng dụng công nghệ thông tin trong thanh thiếu nhi thủ đô.
Các thí sinh từ bậc tiểu học đến trung học phổ thông sẽ tham gia các phần thi tập trung đánh giá năng lực thực hành.
Đề cao tính ứng dụng sáng tạo.
Các sản phẩm sáng tạo với nhiều ý tưởng phong phú, mang tính ứng dụng thực tế vào việc học tập.
Sinh hoạt, rèn luyện của học sinh được đánh giá cao ở cấp cơ sở như phần mềm học song ngữ Việt Anh cho bé.
Phần mềm phép tính toán học, phần mềm trắc nghiệm phổ biến kiến thức covid mười chín.
Hay vấn đề môi trường cũng được quan tâm như phần mềm thiết kế thùng rác thông minh.
Vì biển xanh, máy tưới nước tự động.
Bên cạnh đó, tìm hiểu lịch sử cũng được nhiều bạn rất quan tâm như phần mềm học lịch sử.
Qua các nhân vật tiêu biểu của Việt Nam, giới thiệu vẻ đẹp của Hà Nội.
Kết thúc hội thi, ban tổ chức hội thi thành phố Hà Nội căn cứ kết quả của hội đồng chấm thi sẽ họp.
Xét chọn và thành lập hội tuyển tham gia hội thi tin học trẻ toàn quốc vào đầu tháng 7 năm 2020.